Hơn 2 tháng tổ chức dạy học trực tuyến, thời điểm này, một số tỉnh ở đồng bằng sông Cửu Long.
Đã lên phương án dạy học trực tiếp tại trường.
Thông tin từ Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Cà Mau thì vào ngày 25 tháng 10 tới đây.
Trường ở vùng xanh sẽ bắt đầu dạy học trực tiếp.
Trong đó có 11 trường thuộc khối trung học phổ thông, 7 trường thuộc khối trung học cơ sở.
Đến đầu tháng 11, số trường được dạy trực tiếp sẽ được bổ sung thêm.
Sau khi hoàn thành việc tiêu độc khử trùng.
Đây là những điểm trường đã được tận dụng làm khu cách ly tập trung.
Phòng chống dịch Covid 19 trước đó.
Những nơi chưa đủ điều kiện dạy trực tiếp thì tiếp tục dạy trực tuyến theo chương trình chính khóa.
Riêng khối mầm non tiếp tục nghỉ học cho đến khi có thông báo mới.
Trước đó, ngày 22 tháng 10, tỉnh Bến Tre đã cho học sinh lớp 12 ở huyện Thạnh Phú đi học trực tiếp.
Hai lớp được chia 50% sĩ số đi học theo ngày chẵn và lẻ.
Theo dự kiến của ngành giáo dục, từ nay cho đến ngày 1 tháng 11.
Toàn bộ học sinh các cấp ở Bến Tre sẽ được học trực tiếp.
Đến ngày 15 tháng 11 sẽ có thêm bậc mầm non được học trực tiếp.